Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết tính đến nay đã có 46.965 ca được điều trị khỏi.
Và gần 7 triệu liều vaccine được tiêm chủng.
Sáng ngày hôm nay, mùng 3 tháng 8, Việt Nam có 3.578 ca mắc COVID-19.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 1.998 ca.
Riêng Hà Nội có thêm 29 ca bệnh mới, trong đó 8 ca tại cộng đồng.